Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết một vụ cháy nổ lớn vừa xảy ra tại cụm bản Đen Sa Vẳn.
Huyện Sepol, tỉnh Savannakhet, Lào, cách cửa khẩu quốc tế Lao Bảo khoảng 300 mét, khiến cho hai người chết, 6 người bị thương.
Vào lúc 8 giờ sáng cùng ngày, lực lượng hải quan Lào kiểm tra một xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát Lào.
Chở đá thạch cao nghi có dấu pháo bên trong. Khi lực lượng kiểm tra thì số hàng hóa bên trong bất ngờ phát nổ.
Khiến cho hai người Lào chết tại chỗ, 6 người bị thương, trong đó có 4 người Việt Nam và 2 người Lào.
Ngoài ra, 4 xe tải và một xe đầu kéo, hai xe ô tô bán tải bị lửa thiêu rụi.
Sau khi nhận được thông tin, Biên phòng Quảng Trị đã trao đổi với Công an tỉnh Quảng Trị và được hỗ trợ hai xe cứu hỏa đến hiện trường.
Để hỗ trợ với cơ quan chức năng nước bạn chữa cháy. Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng nước bạn Lào điều tra và làm rõ.